Thông hành chính phủ Mỹ dùng để đưa những thanh niên trẻ như chúng tôi sang Việt Nam, thực hiện một cuộc chiến bạo tàn. Happening is we saw in the news a lot of people were burning their draft cards in protest, saying that they weren't going to even pay attention to it. Đã có một bao tải thẻ quân dịch được chuyển đến tòa án liên bang, Lầu Năm Góc bắt lính gắt gao, hàng vạn thanh niên đã trốn ra nước ngoài hoặc lưu thân ở trong các nhà thờ để tránh nhập ngũ.
Hàng trăm sĩ quan, hàng ngàn binh sĩ Mỹ chống lệnh sang Việt Nam đã bị chính quyền bắt bỏ tù.
Mặc dù vậy, phong trào vẫn không dừng lại.
Theo thống kê, có 16 triệu trong số 27 triệu thanh niên Mỹ đến tuổi quân dịch đã tìm mọi cách chống lệnh.
Những hình ảnh đốt thẻ quân dịch trở thành biểu tượng trên các trang nhất trong những vở kịch hay bài hát.
đã có những cuộc tranh cãi trong bài hát
Trong những bữa ăn tối của rất nhiều gia đình về việc đốt thẻ quân dịch.
Nhưng chúng tôi là thế hệ trẻ yêu chuộng hòa bình.
Chúng tôi hành động đúng và chúng tôi lan tỏa tinh thần ấy rộng khắp.
Cuộc chiến tranh càng tiếp tục leo thang tại Việt Nam.
Dòng người biểu tình lại càng nối dài hơn tại nước Mỹ.
Con số hy sinh cho cuộc chiến càng tăng lên.
Sự tức giận trong trái tim của những người yêu chuộng hòa bình càng nhân lên.
Những cuộc biểu tình không giới hạn màu da, sắc tộc, giới tính hay độ tuổi.
Từ sự đứng lên của những người phụ nữ cho đến tiếng nói của những người da đen.
Tất cả đều lên tiếng phản đối một cuộc chiến tranh phi nghĩa.
Trong suốt cuộc chiến tranh Việt Nam, phong trào đấu tranh của nhân dân Mỹ.
Cũng được coi là một cuộc chiến tranh để chấm dứt chiến tranh do chính nước Mỹ gây ra.
Một cuộc chiến tranh chưa từng có trong lịch sử nhân loại.
Thể hiện khát vọng hòa bình của nhân dân tiến bộ trên thế giới.